Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Thế giới toàn cảnh ngày 1 tháng 6 của báo Sức khỏe và Đời sống.
Sau đây là phần thông tin chi tiết, mời quý vị cùng theo dõi.
Thảm họa nắng nóng khiến gần 40 người thiệt mạng ở Ấn Độ.
Mỹ, ba người thiệt mạng trong vụ nổ súng ở Minneapolis.
Sau quá trình đàm phán, Nga và Ukraine trao đổi 150 tù binh.
Âm mưu khủng bố tại Thế vận hội Paris được Pháp ngăn chặn.
Ông Trump quyên góp được gần 53 triệu USD sau khi bị kết tội.
Trung Quốc không tham gia hội nghị hòa bình Ukraine tại Thụy Sĩ.
Houthi tuyên bố tấn công tàu sân bay Mỹ trên Biển Đỏ.
Israel tuyên bố chấm dứt hoạt động chiến đấu tại phía bắc Gaza.
Giới chức Ấn Độ ngày 31 tháng 5 cho biết 14 người đã thiệt mạng tại bang Bihar.
Trong đó có 10 người đang tham gia tổ chức.
Cuộc tổng tuyển cử.
Những người này có dấu hiệu bị sốc nhiệt khi phải đứng cả ngày.
Để làm nhiệm vụ tổ chức, giám sát bầu cử, chủ yếu là ở ngoài trời.
Tại Uttar Pradesh, bang đông dân nhất ở Ấn Độ.
Ít nhất 9 nhân viên bầu cử, trong đó có những người phụ trách an ninh.
Đã thiệt mạng hôm 31 tháng 5 khi có triệu chứng bị say nắng.
Hàng chục người làm nhiệm vụ bầu cử cũng đã được đưa đến bệnh viện để điều trị.
Một bệnh viện nhà nước ở bang Odisha cũng báo cáo 10 trường hợp tử vong.
Vào ngày 30 tháng 5, khiến chính quyền bang phải khuyến cáo người dân.
Không hoạt động ngoài trời từ 11 giờ đến 15 giờ hàng ngày.
Vì đây là khoảng thời gian nắng nóng nhất.
Bang Jharkhand, giáp Bihar cũng ghi nhận 3 trường hợp thiệt mạng nghi do say nắng.
Tại Delhi, nhiệt độ cao đang khiến nhiều con chim và khỉ hoang bị ngất hoặc ốm.
Ban quản lý sở thú thành phố phải dùng hồ bơi và vòi phun nước.
Để giúp khoảng 1.200 con vật nuôi nhốt tại đây giải nhiệt.
Tòa án tối cao ở bang miền Tây Rajasthan, nơi phải chịu thời tiết nóng nhất.
Trong tuần này cho biết chính quyền địa phương đã không thực hiện.
Các bước thích hợp để bảo vệ người dân khỏi nắng nóng.
Tòa án kêu gọi chính phủ Ấn Độ cần có phương án dự phòng.
Để hành động ứng phó với tình hình, đồng thời yêu cầu chính quyền bang.
Thành lập các quỹ bồi thường cho thân nhân của bất kỳ người nào tử vong vì nắng nóng.
Ấn Độ đang trải qua mùa hè nắng nóng gai gắt.
Trong đó một phần vùng thủ đô Delhi đã ghi nhận mức nhiệt cao kỷ lục 52,9 độ C trong tuần này.
Dù con số trên có thể được điều chỉnh.
Sau khi cơ quan chức năng kiểm tra lại cảm biến tại các trạm thời tiết.
Cục Khí tượng Ấn Độ cho biết, nhiệt độ ở Tây Bắc và miền Trung nước này.
Dự kiến giảm trong những ngày tới.
Song nắng nóng ở miền đông Ấn Độ có thể kéo dài thêm 2 hôm nữa.
Các nhà nghiên cứu cho biết biến đổi khí hậu do con người gây ra.
Đã dẫn đến tác động nhiệt nghiêm trọng ở Ấn Độ.
Nước đông dân nhất thế giới này là quốc gia phát thải khí nhà kính lớn thứ ba toàn cầu.
Không chỉ riêng Ấn Độ, nhiều quốc gia khác tại châu Á cũng đang phải vật lộn.
Với nắng nóng gay gắt, xu hướng mà các nhà khoa học cho rằng đang trở nên tồi tệ hơn.
Do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu.
Tại nước láng giềng Pakistan của Ấn Độ, số lượng các vụ cháy rừng đang gia tăng.
Trong bối cảnh nhiệt độ ở nước này tiếp tục tăng cao, đạt mức 52,2 độ C vào tuần trước.
Thông cáo báo chí từ thành phố Minneapolis của Mỹ cho biết.
Vụ việc bắt đầu khoảng 17 giờ 30 theo giờ địa phương.
Khi các cảnh sát nhận được cuộc gọi thông báo vụ nổ súng tại khu chung cư ở 2200.
Đường Blydale Avenue South trong khu phố Whittier.
Vụ nổ súng đã khiến hai thường dân thiệt mạng.
Ngoài ra, trong quá trình đấu súng với nghi phạm, hai cảnh sát đã bị trúng đạn.
Và được đưa vào bệnh viện gần nhất, nhưng một người đã không qua khỏi.
Nghi phạm cũng bị thương nặng và tử vong sau đó.
Đây là vụ nổ súng chết người đầu tiên tại thành phố này trong vòng 20 năm qua.
Trước đó vào sáng 22 tháng 5 theo giờ địa phương.
Cũng đã xảy ra một vụ xả súng tại bang Pennsylvania.
làm hai người thiệt mạng và ba người bị thương.
Thông báo của cảnh sát cho biết.
Vụ xả súng xảy ra vào khoảng 8 giờ 30 sáng.
Ở Chester, ngoại ô Philadelphia, thành phố lớn nhất bang Pennsylvania.
Nghi can cầm khẩu súng ngắn tới công ty cũ và chút giận lên các đồng nghiệp.
Rồi tẩu thoát bằng xe hơi.
Không lâu sau, nghi can bị chặn lại ở China và bị bắt.
Cơ quan chức năng chưa công bố danh tính nghi phạm.
Và cảnh sát đang điều tra động cơ xả súng của đối tượng.
Danh tính các nạn nhân cũng chưa được công bố.
Và ít nhất một nạn nhân được đưa đi bệnh viện trong tình trạng nguy kịch.
Đây là công ty cho thuê và giặt là vải, hoạt động từ năm 1988 tới nay.
Công ty này chủ yếu phục vụ các nhà hàng, câu lạc bộ, khách sạn và doanh nghiệp khác.
Ở Pennsylvania và một số tiểu bang lân cận.
Theo một tổ chức phi lợi nhuận, từ đầu năm 2024.
Tới nay, trên toàn nước Mỹ đã xảy ra ít nhất 168 vụ xả súng hàng loạt.
Được định nghĩa là có từ 4 nạn nhân bị bắn trở lên.
Ngày 31 tháng 5, Bộ Quốc phòng Nga thông báo.
Sau quá trình đàm phán, 75 quân nhân Nga đã được trao trả từ tay chính quyền Ukraine.
Đổi lại, 75 tù binh Ukraine cũng được bàn giao cho phía bên kia.
Quân đội Nga cho biết.
Các binh sĩ sẽ được vận tải cơ đưa về thủ đô Moscow để điều trị và phục hồi.
Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE đã làm trung gian trong thỏa thuận.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cũng đã xác nhận 75.
Công dân nước này, gồm 71 binh sĩ và 4 dân thường đã được Nga trao trả.
Ủy ban điều phối xử lý tù binh thuộc chính phủ Ukraine cho hay.
19 người trong số này từng tham gia phòng thủ đảo Rắn.
Ngoài khơi Odessa trong giai đoạn đầu chiến sự.
Thêm rằng quân đội Nga cũng bàn giao thi thể 212 quân nhân Ukraine theo thỏa thuận.
Đợt trao trả diễn ra giữa lúc Nga đẩy mạnh tiến công tại nhiều khu vực dọc tiền tuyến.
Trong đó có tỉnh Kharkov ở đông bắc Ukraine.
Bộ trưởng Quốc phòng Nga Andrei Belousov ngày 31 tháng 5 tuyên bố.
Các đơn vị nước này đang tiến công trên mọi hướng chiến thuật.
Và đẩy lùi lực lượng Ukraine khỏi vị trí.
Hoạt động tác chiến tích cực của lực lượng Nga tại những khu vực quan trọng.
Ở tỉnh Kharkov, buộc đối phương phải rút lui 8 đến 9 km.
Quân đội Nga đã kiểm soát thêm 880 km vuông lãnh thổ trong năm nay.
Bộ Quốc phòng Nga cũng thông báo 45 binh sĩ Ukraine đã đầu hàng trong một tuần qua.
Lần trao đổi tù binh gần nhất giữa Nga và Ukraine diễn ra ngày 8 tháng 2.
Khi mỗi bên bàn giao 100 người cho đối phương.
Moscow và Kiev đã hơn 50 lần trao đổi kể từ khi chiến sự bùng phát hồi tháng 2 năm
Giới chức Ukraine xác nhận hơn 3.000 binh sĩ nước này được trả tự do.
Nga công bố con số tổng cộng, nhưng được cho là ít nhất 1.200 binh sĩ đã trở về.
Bộ trưởng Nội vụ Pháp Gérald Darmanin cho biết.
Các thành viên của Tổng cục An ninh Nội địa đã bắt giữ một thanh niên 18 tuổi đến từ Chechnya vào ngày 22 tháng 5.
Vì nghi ngờ người này đứng sau kế hoạch tấn công các sự kiện bóng đá.
Sẽ được tổ chức ở thành phố phía nam Saint Etienne.
Theo điều tra ban đầu, người đàn ông này đang chuẩn bị tấn công vào sân vận động Geoffroy Guichard ở Saint-Etienne.
Sẽ tổ chức một số trận đấu bóng đá trong Thế vận hội Paris.
Cuộc tấn công được lên kế hoạch nhằm vào khán giả và lực lượng cảnh sát.
Nghi phạm muốn tấn công các sự kiện Olympic để chết và trở thành kẻ tử vì đạo.
Thế vận hội Paris sẽ diễn ra từ ngày 26 tháng 7 đến ngày 11 tháng 8.
Các trận đấu bóng đá sẽ diễn ra ở các thành phố trên khắp nước Pháp.
Trận chung kết sẽ diễn ra trên sân vận động quốc gia Stade de France ở Paris.
Pháp đang trong tình trạng cảnh báo an ninh cao nhất trước Thế vận hội Olympic và Paralympic Paris.
Dự kiến sẽ thu hút hàng triệu du khách.
Mối lo ngại về an ninh đặc biệt cao đối với lễ khai mạc quy tụ hơn 100 nhà lãnh đạo thế giới tới thủ đô của Pháp.
Nó bao gồm những chiếc thuyền chở các vận động viên dọc theo sông Seine trong cuộc diễu hành ngoài trời dài 6 km.
Và những đám đông khổng lồ theo dõi từ bờ kè.
Vào tháng 4 năm 2024, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cho biết.
Lễ khai mạc Thế vận hội diễn ra vào ngày 26 tháng 7 có thể được chuyển đến sân vận động quốc gia của nước này.
Nếu mối đe dọa an ninh được cho là quá cao.
Chính phủ Pháp cũng quyết định du khách sẽ không được miễn phí vào xem lễ khai mạc vì lo ngại về an ninh.
Thay vào đó, quyền truy cập miễn phí sẽ chỉ dành cho người được mời.
An ninh cũng được tăng cường cho lễ rước đuốc Olympic diễn ra vào ngày 26 tháng 7.
Đi qua tu viện Mont Saint Michel, nơi đón hàng nghìn khách du lịch mỗi ngày.
Sau khi ông Trump trở thành cựu tổng thống đầu tiên trong lịch sử Mỹ bị kết tội hình sự.
Một làn sóng ủng hộ đã ập đến với nhiều nhà tài trợ cam kết chi hàng triệu USD ủng hộ ông.
Theo hãng tin Reuters, ngày 30 tháng 5, các nhà tài trợ lớn của Đảng Cộng hòa đã bày tỏ ủng hộ ông Donald Trump.
Cam kết quyên góp hàng triệu USD để hỗ trợ ông sau khi ông bị kết tội hình sự.
Nhiều nhà tài trợ có quan điểm bảo thủ đã coi vụ việc này là sự chèn ép về chính trị.
Họ lặp lại tuyên bố của ông Trump cho rằng Đảng Dân Chủ đang cố gắng làm suy yếu ông trước cuộc bầu cử ngày 5 tháng 11.
Mặc dù các công tố viên cho rằng những tuyên bố này là sai sự thật.
Cố vấn cấp cao chiến dịch tranh cử của cựu Tổng thống Donald Trump cho biết hôm 31 tháng 5.
Chỉ vài phút sau khi phán quyết được công bố tại phiên tòa, người ủng hộ đã làm quá tải hệ thống quyên góp kỹ thuật số của ông Trump.
Bất chấp tình trạng đình trệ vì lượng truy cập quá lớn, chiến dịch tranh cử đã thu về 52,8 triệu USD từ các nhà tài trợ nhỏ lẻ.
Trước đó, ngày 30 tháng 5, bồi thẩm đoàn của Tòa án hình sự Manhattan, New York đã tuyên bố Donald Trump có tội.
Với toàn bộ 34 tội danh trong vụ truy tố làm giả hồ sơ kinh doanh, chi tiền ém thông tin bất lợi khi tranh cử năm 2016.
Phán quyết khiến ông Trump là cựu tổng thống Mỹ đầu tiên trong lịch sử bị truy tố và kết tội.
Cũng là ứng viên đầu tiên của một chính đảng là tội phạm khi chạy đua vào Nhà Trắng.
Thẩm phán John Merchan ấn định thời điểm tuyên án vào ngày 11 tháng 7, vài ngày trước khi Đại hội toàn quốc Đảng Cộng hòa bắt đầu.
Thời hạn kháng cáo là trong vòng 30 ngày sau khi tòa tuyên án. Làm giả hồ sơ kinh doanh là tội nhẹ ở New York.
Với mức phạt tối đa 4 năm tù và phạt tiền 5.000 USD với mỗi tội danh.
Tuy nhiên, giới quan sát cho rằng ông Trump nhiều khả năng không phải ngồi tù do ông không có tiền án, vi phạm không mang tính bạo lực.
Ngay sau phán quyết, ông Donald Trump đã gửi thư đến cử tri kêu gọi quyên góp, khẳng định mình là tù nhân chính trị và kêu gọi 10 triệu.
Người yêu nước ủng hộ Trump góp tiền trước khi bước qua ngày mới.
Loạt mạnh thường quân Cộng hòa cũng cam kết tiếp tục quyên góp mạnh tay cho ông Trump chạy đua vào Nhà Trắng.
Giới quan sát cho rằng những diễn biến của phiên tòa ở New York sẽ tăng hiệu quả vận động tài chính tranh cử cho cựu Tổng thống Mỹ.
Nhiều tỷ phú từng ngại ủng hộ Trump, giờ đây đã sẵn sàng công khai lên tiếng.
Điển hình là tỷ phú đầu tư phố Wall Bill Ackman và tài phiệt ngành kim loại Mỹ Andy Sabin.
Trong một thông báo hôm 31 tháng 5, Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết.
Bắc Kinh từ chối lời mời tham dự hội nghị hòa bình Ukraine vì họ chưa đáp ứng các điều kiện cần để chúng tôi tham gia.
Giải thích về thông báo này, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Mao Ninh nhấn mạnh.
Yêu cầu của Trung Quốc về một hội nghị hòa bình quốc tế được cả Nga và Ukraine công nhận là công bằng và không thiên vị.
Và không nhằm vào bất kỳ bên nào.
Bà Mao Ninh nói, Trung Quốc rất coi trọng việc Thụy Sĩ tổ chức hội nghị thượng đỉnh hòa bình Ukraine lần đầu tiên.
Và đã làm việc với phía Thụy Sĩ và tất cả các bên liên quan từ đầu năm nay.
Trong khi đó, theo hãng thông tấn Nga RIA, Trung Quốc từ chối dự hội nghị hòa bình Ukraine là do Nga không cử đại diện đến hội nghị này.
Trước đó, Trung Quốc cho rằng hội nghị phải có sự tham gia của cả Nga và Ukraine.
Gần đây, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhấn mạnh quan điểm rằng.
Các cuộc đàm phán hòa bình được cả Nga và Ukraine công nhận là cách tốt nhất để chấm dứt xung đột đang diễn ra giữa hai nước.
Trong tuần này, Trung Quốc đã thông báo với các nhà ngoại giao rằng các điều kiện mà Bắc Kinh đưa ra chưa được đáp ứng.
Bao gồm hội nghị phải được cả Nga và Ukraine công nhận.
Cần có sự tham gia bình đẳng của tất cả các bên và cần có cuộc thảo luận công bằng về tất cả các đề xuất.
Thụy Sĩ đầu tháng này đã xác nhận gửi thư mời trên 100 quốc gia dự hội nghị thượng đỉnh hòa bình về Ukraine.
Diễn ra vào ngày 15 và 16 tháng 6 tại Bürgenstock.
Sự kiện được tổ chức theo đề nghị của Kiev và xoay quanh thỏa thuận công thức hòa bình của Ukraine.
Công thức hòa bình gồm 10 điểm được Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đưa ra cuối năm 2022.
Tổng thống Zelensky kêu gọi sự tham gia của Tổng thống Mỹ Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Trong tuyên bố đưa ra ngày 2 tháng 5 vừa qua, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova khẳng định.
Nga sẽ không tham dự hội nghị về Ukraine được tổ chức tại Thụy Sĩ.
Cũng như bất kỳ sự kiện nào khác liên quan đến công thức hòa bình của Kiev, cho dù Moscow được mời tham dự.
Lực lượng vũ trang nổi dậy Houthi ở Yemen tuyên bố vừa thực hiện một vụ tấn công tên lửa vào tàu sân bay The Dwight D. Eisenhower của Mỹ ở Biển Đỏ.
Trong tuyên bố trên truyền hình, người phát ngôn quân sự của Houthi Yahya Sari cho biết.
Các lực lượng mặt đất và hải quân của nhóm này đã phối hợp tiến hành cuộc tập kích tên lửa chính xác vào tàu sân bay USS Dwight D. Eisenhower của Mỹ trên Biển Đỏ hồi chiều nay.
Cuộc tấn công nhằm đáp trả loạt không kích của Liên quân Mỹ-Anh vào thủ đô Sana cùng một số đô thị khác ở Yemen một ngày trước đó.
Khiến ít nhất 16 người chết và hơn 40 người bị thương.
Trước tuyên bố này, Houthi cũng ra thông báo khẳng định đã tiến hành tấn công tổng cộng 129 tàu trên khu vực Biển Đỏ, Biển Ả Rập, Ấn Độ Dương và Địa Trung Hải trong hơn 7 tháng qua.
Riêng trong 7 ngày qua, lực lượng này đã tiến hành 12 cuộc tấn công nhằm vào 10 tàu liên quan đến Israel tại khu vực Biển Đỏ, Biển Ả Rập và Địa Trung Hải.
Vũ khí tấn công chủ yếu là tên lửa đối hạm, tên lửa đạn đạo và máy bay không người lái mang thuốc nổ.
Houthi một lần nữa khẳng định chiến dịch tấn công của nhóm này là nhằm đáp trả cuộc chiến đẫm máu mà quân đội Israel tiến hành chống người Palestine ở dải Gaza kéo dài gần 8 tháng qua.
Trước đó vào ngày 27 tháng 5, Houthi cũng đã tuyên bố phát động các cuộc tấn công nhằm vào ba tàu trên Ấn Độ Dương và các khu vực Biển Đỏ, cùng hai chiến hạm Mỹ.
Hai tàu bị tấn công trên Ấn Độ Dương là Larego Deset và MSC Mechela.
Chiếc tàu bị tấn công trên Biển Đỏ có tên gọi Miren Valisa.
Danh tính hai chiến hạm Mỹ bị tấn công không được đề cập.
Quân đội Mỹ tại khu vực chưa xác nhận hay bình luận về thông tin mà Houthi vừa công bố.
Từ cuối tháng 11 năm 2023, lực lượng Houthi đã phát động chiến dịch tấn công nhằm vào các tàu lưu thông trên Biển Đỏ, Biển Ả Rập và Vịnh Aden mà nhóm này cho là có liên quan đến Israel.
Mới đây, nhóm vũ trang được Iran hậu thuẫn thông báo mở rộng mục tiêu tấn công các tàu liên quan đến Israel ra tới Ấn Độ Dương và biển Địa Trung Hải.
Các thủ lĩnh Houthi tuyên bố hành động tấn công của nhóm này là để biểu thị tình đoàn kết với người Palestine ở dải Gaza.
Tuyên bố của quân đội Israel ngày 31 tháng 5 cho biết, sau hơn 2 tuần giao tranh căng thẳng ở Jabalia, quân đội đã hoàn thành chiến dịch.
Với việc tiêu diệt hàng trăm chiến binh trong các trận cận chiến, thu giữ các kho vũ khí lớn cũng như phá hủy hơn 10 km đường hầm và các bệ phóng tên lửa của Hamas.
Đồng thời quân đội Israel cũng đã tìm thấy thi thể của 7 con tin.
Chiến dịch tại Jabalia lần này của Israel bắt đầu ngày 12 tháng 5 với các cuộc ném bom dữ dội.
Tiếp đó, xe tăng và bộ binh Israel đã tiến vào khu vực.
Giao tranh ác liệt tại Jabalia cũng đã xảy ra trước đó vào tháng 1 năm 2024.
Quân đội Israel khi đó cho biết họ đã tiêu diệt tất cả các tay súng Hamas tại đây.
Trong khi đó ở phía nam Gaza, Israel tiếp tục sử dụng xe tăng và thực hiện các cuộc không kích tại thành phố Rafah.
Quân đội Israel đã tìm thấy các tên lửa tầm xa, kho lựu đạn, chất nổ và đạn dược.
Cũng như phát hiện các đường hầm do Hamas xây dựng ở trung tâm thành phố.
Và đã tiêu diệt khoảng 300 tay súng Hamas kể từ khi tấn công vào thành phố này ngày 7 tháng 5.
Theo cơ quan y tế Palestine, gần.
36.300 người dân tại Gaza đã thiệt mạng và hơn 81.800 người khác bị thương kể từ khi xung đột xảy ra.
Chiến tranh kéo dài đã khiến cơ sở hạ tầng của Gaza bị phá hủy trên diện rộng.
Tình trạng suy dinh dưỡng và nạn đói đã xảy ra.
Trong khi thời gian qua, chỉ một số lượng rất nhỏ viện trợ được đưa vào Gaza.
Mới đây, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã đề xuất ngừng bắn và trao đổi con tin mới giữa Israel và lực lượng Hamas.
Theo truyền thông khu vực, đề xuất mà Tổng thống Mỹ công bố gồm 3 giai đoạn.
Giai đoạn 1 kéo dài 6 tuần, trong đó Hamas trả tự do cho toàn bộ các con tin người Mỹ.
Đồng thời trao trả thi thể của tất cả các con tin đã thiệt mạng.
Giai đoạn 2 bao gồm việc trả tự do cho toàn bộ các con tin còn sống, còn lại và các lực lượng Israel rút khỏi dải Gaza.
Giai đoạn 3 là về quá trình tái thiết dải Gaza, có thể kéo dài trong nhiều thập niên.
Tổng thống Joe Biden kêu gọi Hamas chấp nhận đề xuất mới.
Nhấn mạnh rằng đây là cơ hội lịch sử mà nhóm vũ trang Palestine cần nắm bắt.
Vừa rồi là những thông tin chi tiết có trong Thế giới toàn cảnh ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.